Nhằm hỗ trợ các đối tượng phát triển kinh tế giảm nghèo bền vững bằng vốn vay từ nguồn tín dụng ưu đãi.
Thời gian qua, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo và phát động triển khai nhiều mô hình hay.
Góp phần giúp địa phương đạt mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2015 đến năm 2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội Quỳnh Lưu đã thực hiện giải ngân 748 tỷ đồng.
Với 25.561 lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, tổng dư nợ các chương trình tín dụng chính sách trên địa bàn đạt 554.762 triệu đồng.
Với 21.061 khách hàng đang có dư nợ.
Với kết quả đó, tín dụng chính sách xã hội đã góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Và bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương.